Khoảng 11 giờ 10 phút trưa ngày 21 tháng 11, trên tuyến đường sắt đoạn giáp ranh giữa hai xã là Phổ Cường và Phổ Hòa, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Xảy ra vụ sạt lở đá gây tai nạn giao thông làm hư hại đầu máy kéo tàu hỏa SE4 với đầu kéo mang số hiệu D19E931 chạy tuyến Sài Gòn - Hà Nội.
Rất may là không xảy ra thương vong, nhưng đầu kéo bị chật bánh khỏi đường dây và hư hỏng nặng.
Ngay sau đó, ngành đường sắt đã sử dụng đầu máy khác kéo những toa khách quay trở lại ga Thủy Thạch, xã Phổ Cường và cử lực lượng cứu hộ đến sửa chữa đường ray bị hư hỏng.
Sửa chữa nâng đầu máy bị chật bánh khỏi đường ray kéo đi nơi khác. Vụ tai nạn làm tắc nghẽn tuyến đường sắt Bắc Nam trong nhiều giờ liền.